Trong những năm qua, thực hiện cuộc vận động của Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam về phong trào.
Cựu chiến binh giúp nhau làm kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Nhiều hội viên Hội Cựu chiến binh tỉnh Lai Châu đã phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Tích cực tham gia lao động sản xuất, phát triển kinh tế, giảm nghèo, làm giàu chính đáng.
Đồng thời giúp các hội viên khác phát triển kinh tế vươn lên thoát nghèo.
Góp phần tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Phát huy phẩm chất của bộ đội Cụ Hồ, trở về đời thường.
Cựu chiến binh Lê Xuân Sang ở phường Đoàn Kết, thành phố Lai Châu luôn năng động, hăng say với công việc.
Từ năm 2003, sau khi được tham quan học tập, chia sẻ kinh nghiệm nuôi ong.
Từ Hội nghị nông dân sản xuất kinh doanh giỏi tại tỉnh Điện Biên.
Ông Sang mạnh dạn chuyển hướng sang đầu tư nuôi ong.
Nhờ nắm chắc kỹ thuật nên đàn ong của gia đình ông luôn phát triển tốt.
Lượng mật thu đạt cao, mang lại thu nhập hơn 600 triệu đồng một năm. Ong này thì nó cũng là dễ nuôi nhưng mình phải tâm huyết với con ong. Và từ cái mô
Nuôi ong này thì tôi cũng nhân rộng.

Thôi. Thế và tôi trồng 300 cây bơ, 200 cây bưởi và trồng 100 cây đào. Trong những năm qua, rất nhiều hội viên cựu chiến binh đã tham gia tích cực.
Và đã đạt được những kết quả rất là phấn khởi.
Các đồng chí đã tạo ra công ăn việc làm cho rất nhiều hội viên cựu chiến binh.
Và con em hội viên cựu chiến binh.
Đấy là những thành quả mà chúng tôi đánh giá rất cao.
Những năm qua, hội viên Hội Cựu chiến binh Lai Châu.
Luôn phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Tinh thần tự lực tự cường, dám nghĩ dám làm.
biết tranh thủ sự giúp đỡ của cấp ủy, chính quyền địa phương. Qua tổng kết phong trào thi đua thì chúng tôi thấy là đối với cựu chiến binh là cái việc vay vốn ngân hàng chính sách, thực hiện các cái chương trình xóa đói giảm nghèo và phát triển kinh tế là một cái điển hình tiên tiến nhất. Nhưng đối với cựu chiến binh thì chúng tôi là quan tâm nhất vẫn là 11 cái chương trình, vừa là của quốc gia, vừa là của tỉnh và của địa phương.
Trong đó có 5 cái chương trình trọng tâm nhất quan tâm đến đời sống.
Sinh hoạt và của đồng bào, nhất là nước.
Và đời sống như thế ổn định, phát triển kinh tế của đồng bào.
Do mưa lũ vừa qua ảnh hưởng rất lớn.
Nên tập trung ổn định đời sống của đồng bào.
Là cái đột phá đối với tỉnh nhà và đối với cựu chiến binh.
Việc tích cực hưởng ứng phong trào.
Cựu chiến binh giúp nhau làm kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo.
Không những giúp bản thân hội viên cựu chiến binh và gia đình.
Phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Và vươn lên làm giàu chính đáng.
Mà còn góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa phương.